Thứ nhất, đây là vụ án nhận được sự quan tâm đặc biệt của dư luận.
Những hành vi vi phạm tại đây diễn ra từ lâu, có tổ chức.
Tuy nhiên, cái tên Tịnh Thất Bồng Lai chỉ thực sự nóng và nhận được sự chú ý của cộng đồng.
Khi hiện tượng mạng Nguyễn Phương Hằng đăng đàn tố cáo.
Sau những cuộc phát sóng trực tiếp livestream với hàng trăm ngàn người cùng theo dõi.
Ở một thời điểm của bà Nguyễn Phương Hằng.
Thì mọi nhất cử nhất động của Tịnh thất Bồng Lai đều gây chú ý dư luận.
Thứ hai, các bị cáo trong vụ án đã mượn danh cơ sở tôn giáo để trục lợi.
Với phương châm lợi dụng vấn đề nhân quyền, dân tộc, tôn giáo làm ngòi nổ để chống phá chế độ.
Các thế lực thù địch phản động, chống đối cơ hội chính trị.
Đã nhanh chóng hướng lái chính trị hóa vụ án Tịnh Thất Bồng Lai.
Về vấn đề này, Ban Tôn giáo Chính phủ cho biết.
Qua trao đổi với Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam cho thấy.
Tịnh thất Bồng Lai là cơ sở thờ tự không hợp pháp.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An gửi Ban Tôn giáo Chính phủ.
Cơ sở trên có một số sai phạm như các công trình xây dựng đều do cá nhân đứng tên.
Và xây dựng trên đất ở nông thôn.
Bà Cao Thị Cúc là chủ cơ sở trên sử dụng đất trồng lúa vào mục đích khác.
Không được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cho phép.
Ủy ban nhân dân xã cũng đã ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Và buộc bà Cúc khôi phục lại tình trạng ban đầu của đất.
Theo Ban Tôn giáo Chính phủ, vụ việc này có dấu hiệu lợi dụng tôn giáo để trục lợi.
Mặc dù chủ cơ sở khẳng định chỉ thờ tượng Phật tại gia, không phải sinh hoạt tôn giáo.
Ngay từ những giai đoạn tố tụng hình sự đầu tiên, các đối tượng xấu đã ra sức kêu oan.
Khóc mướn cho các đối tượng trong vụ án và vu khống chính quyền làm oan người vô tội.
Họ cố tình che đậy bản chất vi phạm của Tịnh thất Bồng Lai.
Biến các đối tượng trong vụ án thành nạn nhân của chế độ.
Qua quá trình tố tụng, các cơ quan chức năng có đầy đủ tài liệu chứng cứ để khẳng định.
Các bị cáo trong vụ án xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai đã có hành vi lợi dụng hoạt động tôn giáo.
Và có hành vi chống đối, vu khống cơ quan chức năng khi thực thi nhiệm vụ.
Những sai phạm xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai diễn ra có tổ chức trong một thời gian dài.
Đã xúc phạm trực tiếp đến uy tín danh dự của nhiều cá nhân tổ chức.
Ngoài ra, qua các video clip được chính các bị cáo chia sẻ lan truyền trên kênh YouTube.
Chú Tiểu, Thiền Am bên bờ vũ trụ và Nhất Nguyên Hoàn Nguyên Official trước khi bị bắt.
Có thể thấy các đối tượng trong tỉnh thất Bồng Lai có hành vi xúc phạm đạo Phật.
Xuyên tạc giáo lý của Phật giáo, xúi giục mọi người không tôn trọng tôn giáo và pháp luật.
Việc xét xử sơ thẩm vụ án lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai.
Đã được thực hiện theo đúng quy định của pháp luật.
Quá trình xét xử đảm bảo nguyên tắc tranh tụng, công khai dân chủ.
Nếu không đồng ý với bản án sơ thẩm, các bị cáo hoàn toàn có quyền kháng cáo đến tòa án cấp trên trực tiếp.
Vì vậy chẳng có lý do gì để các nhà dân chủ vu khống rằng việc xét xử là thiếu công bằng.
Bản án được đưa ra là bất công phi lý.
Đảng, Nhà nước Việt Nam tôn trọng và bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo của người dân.
Tuy nhiên, tự do tôn giáo phải đi liền với tôn trọng pháp luật.
Các tôn giáo bình đẳng trước pháp luật, không ai được phép xâm phạm tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Hoặc lợi dụng tín ngưỡng tôn giáo để vi phạm pháp luật, xúc phạm đến tổ chức cá nhân.
Bản chất của Tịnh thất Bồng Lai là lợi dụng tôn giáo để trục lợi.
Việc thành lập và hoạt động của cơ sở này trái quy định của pháp luật.
Không đúng với quy tắc của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Ngay trong phiên tòa sơ thẩm, bản thân các bị cáo cũng cho biết hoạt động không theo tôn giáo nào.
Thực tế hoạt động của các bị cáo trong vụ án Tịnh thất Bồng Lai đã ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự của địa phương.
và gây chia rẽ tôn giáo.
Việc xử lý các bị cáo, tòa đã cân nhắc kỹ các yếu tố, đảm bảo có lý có tình.
Do đó, những luận điệu cho rằng chính quyền đàn áp tôn giáo đang được các đối tượng chống phá đưa ra là không thể chấp nhận.
Đằng sau những luận điệu xuyên tạc bản chất vụ án Tỉnh thất Bồng Lai là mục đích làm nhiễu loạn tình hình.
Gây phân tâm dư luận, kích động sự mâu thuẫn trong xã hội, hòng tạo ra sự mất ổn định an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Đồng thời bằng các luận điệu sai trái, các thế lực bên ngoài đang cố tình bẻ lái, dựng chuyện nhằm bôi nhọ hình ảnh.
Làm giảm uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế và tìm kiếm những tác động từ bên ngoài hòng can thiệp vào công việc nội bộ của Việt Nam.
Những hoạt động này đi ngược lại lợi ích quốc gia, dân tộc, lợi ích xã hội.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang ráo riết truy tìm Lê Thanh Kỳ Duyên để phục vụ công tác điều tra.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.